Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Lê Minh Phúc trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Phúc đang tàng trữ trái phép chân ma túy tại phường An Hòa, thu giữ 3 gói ma túy đá và 1,8 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Phúc, cơ quan công an thu giữ 4 khẩu súng tự chế dạng rulo, 7 viên đạn, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và một cân tiểu ly.